Bộ Giao thông Vận tải vừa đồng ý với đề xuất của Cục Hàng không Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Về việc mở tuyến xe buýt hàng không trợ giá có điểm đầu cuối nằm trong khu vực cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất đi Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại để phục vụ tốt hơn nhu cầu đi lại của người dân, khách du lịch trong và ngoài nước.
Theo đó, trong thời gian đầu, dự kiến mỗi ngày sẽ có 30 chuyến xe xuất bến, sau đó tùy lượng khách, số chuyến sẽ tăng lên.
Lộ trình lưu thông có thể theo đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành hoặc ra xa lộ Hà Nội theo quốc lộ 51 về Vũng Tàu.
Tùy tình hình giao thông trên đường, dọc tuyến cũng sẽ đón trả khách tại những điểm được cấp phép.
Tuyến buýt hàng không Tân Sơn Nhất - Vũng Tàu, giá vé sẽ áp dụng mức chung như các hãng xe hiện nay là khoảng 180.000 đồng một vé.
Sử dụng xe limousine loại 34 chỗ, được cải tạo còn 19 chỗ với ghế ngồi rộng, thoáng mát.
Trên xe có wifi, phía sau mỗi ghế có màn hình TV.
Như trên máy bay để khách thư giãn.